Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ phát động trồng rừng, trồng cây phân tán năm 2020.
Trong những năm qua, các cơ quan, đơn vị, địa phương và du khách đã trồng hơn 650 cây phân tán các loại.
Các đơn vị chủ rừng đã trồng hơn 1 hectare rừng tập trung.
Thành phố Đà Lạt đã được công nhận và trao giải thưởng thành phố bền vững về môi trường ASEAN.
Và thành phố du lịch sạch asean.
Sau đợt phát động này, Lâm Đồng sẽ triển khai trồng rừng, trồng cây phân tán trên địa bàn toàn tỉnh.
Với phương châm trồng cây nào sống cây đó, cây sau khi trồng phải được chăm sóc, bảo vệ để cây sinh trưởng, phát triển tốt.